Tại nhà Quốc hội, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã khai mạc phiên họp toàn thể lần thứ 14.
Thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Trong phiên làm việc sáng nay, các đại biểu thẩm tra dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ tham dự phiên họp.
Một trong những vấn đề được nhận nhiều ý kiến là quy định về hộ chiếu có gắn chip điện tử.
Theo tờ trình của chính phủ, quy định này xuất phát từ yêu cầu cải cách thủ tục hành chính.
Ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến trong công tác quản lý xuất nhập cảnh, tạo điều kiện thuận lợi cho công dân.
Tuy nhiên qua thẩm tra, một số ý kiến băn khoăn về tính khả thi của các quy định vì cho rằng nội dung này khó triển khai.
Áp dụng đồng bộ để khai thác, sử dụng, xử lý dữ liệu chung kể từ ngày luật này có hiệu lực.

1 tháng 7 năm 2020. Các đại biểu đề nghị bổ sung quy định chuyển tiếp để có lộ trình thực hiện phù hợp, bảo đảm tính khả thi.
Cho ý kiến về điều kiện xuất cảnh, điều kiện nhập cảnh được quy định tại Điều 25, 26 dự án luật.
Một số ý kiến đề nghị rà soát để quy định chặt chẽ điều kiện xuất cảnh, nhập cảnh nhằm phòng ngừa.
Ngăn chặn các đối tượng xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự, an toàn xã hội ở trong nước trốn ra nước ngoài.
Đối tượng vi phạm pháp luật ở nước ngoài nhập cảnh về nước để trốn tránh việc xử lý.
Và đối tượng phản động, gián điệp người Việt Nam ở nước ngoài về nước để hoạt động.
Dự án luật sẽ được đưa ra thảo luận tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.